Tại Lâm Đồng, hàng trăm hecta rau màu, hàng chục ngôi nhà của người dân tại vùng rau nổi tiếng Đơn Dương.
Hiện vẫn đang chìm trong biển nước.
Theo chính quyền huyện Đơn Dương, đến chiều ngày 4 tháng 11, thủy điện Đa Nhim tiếp tục xả lũ với lưu lượng 800 m khối một giây.
Dự báo tình hình ngập lụt vẫn diễn biến phức tạp.
Tại khu vực xóm bãi tổ dân phố Quảng Lạc, thị trấn Đờ Ran, huyện Đơn Dương, nơi gần nhất với cống xả lũ của thủy điện Đa Nhim.
Từ đêm ngày 3 tháng 11, chính quyền địa phương đã huy động công an, lực lượng tại chỗ tổ chức di rời khẩn cấp hơn 20 hộ dân bị cô lập.
Ra khỏi vùng nguy hiểm. Tại đây nhiều ngôi nhà đã khóa cửa, đồ đạc nổi lềnh đềnh phía bên trong.
Ngập lụt thì bắt đầu là chiều hôm qua cái lưu lượng nước xả nhiều hơn.
Chúng tôi đã di rời các hộ dân ở trong này gồm 20 hộ dân thì đã di rời từ tối hôm qua với sáng rạng sáng nay.
Thiệt hại ở đây thì cái hoa màu nằm ở khu vực này.
Thì toàn bộ khu vực này là hoa màu, bên trong chân đập nữa, hoa màu là mất trắng luôn ạ.
Cách xóm bãi tổ dân phố Quảng Lạc chừng nửa cây số, ghi nhận hơn 10 ngôi nhà của người dân bị chìm trong nước.
Nhiều nhà đã khóa cửa để tá túc ở nơi khác.
Khu vực này thì hiện giờ cũng phải là cỡ năm mười mấy nhà ngập.
Bà con thì nói chung lúc đó thì bà con tập trung coi như là di chuyển để di dời của đồ đạc rồi dắt bò dắt nghé của bà con thôi chứ.
Còn lúc đó không có mạnh người nào coi như là dọn dẹp và giật được rau rác của ai đó mà kịp thời được thì đỡ được chút nào hay chút đó thôi.
Dọc theo đôi bờ sông Đa Nhim đoạn qua xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương, bàng bạc màu nước, dòng nước lũ đã ngăn cách người dân đôi bờ.
Nhiều nhà lưới, nhà kính trồng rau, hoa công nghệ cao, nhiều ngôi nhà bơ vơ giữa biển nước.
Tình hình thiệt hại hiện nay là đang thống kê là khoảng cỡ 8 đến 90 hecta. Diện tích cây rau là ngập là 100%. Ngoài diện tích rau màu thì hiện nay có một đang chuẩn bị tiếp tục là thống kê cái diện.
Nhà lưới, hiện nhà lưới và nhà kính. Chính quyền địa phương hiện nay là cũng đang là chủ yếu là tập trung là vận động.

Theo chính quyền huyện Đơn Dương, thủy điện Đa Nhim đã thông báo xả lũ trước 2 ngày.
Thông tin liên tục được thông báo trên hệ thống của công ty thủy điện và hệ thống loa các địa phương.
Tuy nhiên lưu lượng xả lũ khá lớn nên nước lên nhanh.
Thống kê ban đầu toàn huyện có hơn 800 hectare hoa màu bị chìm trong nước và hàng chục căn nhà bị ngập.